Hướng tới kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn nghệ thuật 19 tháng 5 thuộc Hội Người cao tuổi Việt Nam đã tổ chức chương trình.
Ca mối nhạc mang tên Giai điệu Tổ quốc, chương trình như lời tri ân những công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh cho nền độc lập dân tộc, thống nhất đất nước.
Trong suốt 16 năm qua, Đoàn nghệ thuật 19 tháng 5 đã xây dựng được nhiều chương trình đặc sắc phục vụ nhân dân và người yêu nghệ thuật trong cả nước.
Đoàn cũng đã được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen vì những công hiến của mình trong sự nghiệp phát triển văn hóa văn nghệ của nước nhà.
Chương trình ca múa nhạc giai điệu Tổ quốc gồm hơn 15 tiết mục đã khái quát cho người xem về chặng đường hoạt động cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây cũng là một trong những chương trình được đoàn đầu tư công phu về nội dung và cách thể hiện nhằm đem đến những tiết mục ý nghĩa và cảm xúc về cuộc đời của lãnh tụ Hồ Chí Minh, vị cha già của dân tộc.